Lực lượng chức năng tỉnh Tây Ninh vừa triệt xóa một băng nhóm đua xe trái phép.
Nhóm đối tượng có độ tuổi từ 6 cho đến 19 tuổi đang tụ tập chuẩn bị chạy xe mô tô với tốc độ cao.
Thì bị phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Cảnh sát giao thông công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh phối hợp với công an xã Long Thành Nam, thị xã Hòa Thành.
Tổ chức mật phục và kết hợp với lực lượng tuần tra.
Bắt quả tang 16 thanh thiếu niên có độ tuổi từ 16 cho đến 19 tuổi.
Đang tụ tập chuẩn bị chạy xe mô tô với tốc độ cao, nẹp bô biểu diễn gây mất an ninh trật tự trên đường Tôn Đức Thắng.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 15 mô tô phân khối lớn các loại.
Qua thử nhanh có hai đối tượng dương tính với ma túy.
Các đối tượng thanh thiếu niên này khai nhận trước đó 2 ngày đã tụ tập cổ vũ đua xe, chạy xe mô tô tốc độ cao.
Hiện công an thị xã Hòa Thành đang lập biên bản xử lý đối với từng đối tượng có liên quan.
Mặc dù đã được các ngành chức năng tích cực tuyên truyền phổ biến về phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức giả danh cán bộ công an, viện kiểm sát, tòa án, gọi điện thoại thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhưng thực tế cho thấy thì còn không ít người dân nhẹ dạ cả tin, mất cảnh giác, tạo điều kiện để các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Ngày 14 tháng 5, tôi nhận được một cuộc gọi điện từ một số điện thoại lạ.
Xưng là chức vụ làm công an, người ta yêu cầu em là chuyển tài khoản vào cho chúng, theo chúng xin một cái lệnh.
Của cấp trên là em điều tra xem em có liên quan đến cái đường dây ma túy, tổng em gửi 520 triệu.
Em rất là cảnh giác nhiều lần chứ không phải là không, nhiều lần em không biết là không lừa đảo đâu.
Mà không biết làm sao cái cuộc gọi điện đấy lại nó cứ lại lôi cuốn em cứ làm theo răm rắp.
Vào ngày 12 tháng 5 có cuộc điện thoại gọi đến cho tôi nói là hai ba người xưng danh là trung úy rồi đại úy.
Ở đường dây của công an Thành phố Hồ Chí Minh điện cho tôi, sau đấy là.
Hắn mới nói tôi là khi điều tra thì cái tên tuổi của tôi đang có liên quan đến cái đường dây phạm tội.
Là bên ban chuyên án của Bộ Công an đang muốn là của công an là đang muốn là bây giờ chỉ đóng băng cái tài khoản này của chị để điều tra xem là cái số tiền của chị hiện tại đứng tên đấy là có liên quan đến đường dây rửa tiền hay không.
Thế thì hắn mới nói như vậy thì tôi cũng nghi ngờ, thì tôi cũng có hỏi là thế bây giờ đóng băng thì như nào?
Thì hắn nói là bây giờ chị đi tất toán hết những quyển sổ tiết kiệm này và gửi vào chính tên tài khoản cá nhân của tôi chứ không phải bất kỳ một người nào khác cả.
Thì khi tôi đi tất toán xong thì tôi gửi vào tên tài khoản cá nhân của tôi thì ngày 18 tháng 5.
Thì tôi thấy có một chút nóng ruột, tôi thấy có một chút gì nghi ngờ.
Tôi ra ngân hàng tôi hỏi về cái tài khoản cá nhân của tôi hiện tại tiền bao nhiêu thì coi như còn lại là số lượng chỉ còn có 700.000 tiền ở trong ngân hàng.
Còn lại tất cả cái số tiền mà tôi gửi vào là 1 tỷ 625 triệu, coi như là đã mất trắng không còn nữa.
Yêu cầu bị hại mở tài khoản ngân hàng cá nhân và cung cấp đường link là phần mềm độc hại.
Yêu cầu bị hại truy cập trên điện thoại di động, mục đích để đánh cắp thông tin mật khẩu ngân hàng.
Chiếm đoạt tài sản ngay sau khi bị hại chuyển tiền vào tài khoản.
Các đối tượng còn đe dọa các bị hại nếu không chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Thì sẽ tổ chức khám nhà, thậm chí bắt giam bị hại.
Do không kiểm tra kỹ thông tin, tâm lý sợ hãi mà các bị hại đã vội vàng chuyển tiền theo yêu cầu của các đối tượng.
Chúng tôi khuyến cáo người dân, nhất là nếu cơ quan công an mà không làm việc với người dân qua điện thoại di động.
Và nếu mà có giấy mời, giấy triệu tập cũng như lệnh bắt, lệnh tạm giam thì sẽ tiến hành làm việc trực tiếp.
Và người dân cũng cần phải bảo mật thông tin cá nhân, tài khoản mạng xã hội như Facebook, Zalo và tài khoản ngân hàng.
Khi sử dụng và giao dịch các tài khoản ngân hàng tại các cây ATM.
Và người dân là cũng không nên giao dịch với các cái.
Số điện thoại có đầu số lạ và không truy cập vào các cái trang web mà có cái địa chỉ mà mình chưa truy cập mà không biết rõ.
Người dân cần đề cao tinh thần cảnh giác trước thủ đoạn ngày càng tinh vi của các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua điện thoại.
Đồng thời tích cực tố giác tội phạm tới cơ quan chức năng khi phát hiện các đối tượng có hành vi phạm tội.
Vào trưa nay ngày 5 tháng 7, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên đường DT 7.
Đoạn qua ấp Suối Nhung, xã Tân Hưng, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Xe ben chở đất tông vào đuôi xe bán tải đi cùng chiều khiến cho chiếc xe này lao mạnh về phía trước.
Tông bay hàng rào nhà dân bên đường trước khi lật ngửa.
Và vụ tai nạn cũng khiến tài xế xe ben bị thương nặng, tài xế xe bán tải may mắn thoát chết.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 10 giờ 30 phút sáng nay, chiếc xe ben chở đất lưu thông trên đường DT 755.
Hướng từ Mã Đà tỉnh Đồng Nai đi thành phố Đồng Xoài tỉnh Bình Phước.
Đến đoạn đường cong khu vực cầu cứu do chạy với tốc độ cao lại đổ dốc vào đường cong.
Chiếc xe ben bất ngờ mất lái tông thẳng vào đuôi xe bán tải.
Do tài xế tên Bình trú tại huyện Đồng Phú điều khiển đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Cú tông mạnh khiến cho chiếc xe bán tải lao mạnh sang bên lề phải.
Lao thẳng vào nhà anh Dương Văn Phon bên lề đường, tông nát hàng rào.
Trước khi bay lên phía trước lật ngửa lên trời.
Chiếc xe ben tiếp tục chạy thẳng khoảng 100 mét lao qua cầu cứu rồi lật ngửa giữa đường bên kia cầu.
Vụ tai nạn đã khiến cho tài xế xe ben bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu.
Tài xế xe bán tải mặc dù bị lật ngửa kẹt cứng trong cabin.
nhưng được người dân hỗ trợ kéo ra ngoài, may mắn không bị thương.
Vụ tai nạn khiến hai phương tiện hư hỏng nặng.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Đồng Phú nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Điều tra và làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Với quy mô của một cuộc thi mang tầm cỡ quốc tế tại Việt Nam.
Giải marathon cự ly dài báo Tiền Phong lần thứ 61.
Đã thu hút gần 2.000 vận động viên trong và ngoài nước đến tham dự trên huyện đảo Lý Sơn.
Quảng Ngãi. Điều đọng lại trong lòng mỗi vận động viên ở giải đấu này.
Về huyện đảo quê hương hải đội Hoàng Sa.
Đó là ngoài cảnh quan đẹp, con người thân thiện.
Thì hình ảnh về Quảng Ngãi là điểm đến an toàn, an ninh trật tự được đảm bảo.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho giải marathon này.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã chủ động nắm tình hình và triển khai phương án kế hoạch.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối về người và tài sản.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường.
Nơi diễn ra các hoạt động của cuộc thi.
Kiên quyết không để xảy ra các tình huống gây mất an ninh trật tự, ủn tắc giao thông.
Xác định những cái vị trí trọng tâm và cái công tác chuẩn bị.
Tập trung vào các cái chốt để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho vận động viên.
Trong các cái cung đường chạy.
Ngoài ra có một cái số lượng khách nước ngoài tham gia chạy.
Và một số khách trung ương về.
Thì công tác an ninh đã được đặt lên hàng đầu.
Và luôn đảm bảo an ninh trật tự.
Trắng đêm ngày 4 tháng 7 và sáng ngày 5 tháng 7.
Lực lượng công an huyện Lý Sơn, phòng cảnh sát giao thông.
Và một số phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Đã túc trực bảo đảm an ninh khắp huyện đảo.
Các lực lượng đã phân làn, phân luồng.
Điều tiết giao thông cho hàng ngàn vận động viên và người dân thi đấu.
Lưu thông phương tiện.
Công tác an ninh của ngày hôm nay thì.
Tôi thấy là đánh giá đây rất là cao cái tinh thần chuyên nghiệp của các đồng chí công an.
Rất cảm ơn các đồng chí đã tạo cho chúng tôi có một cái đường đua an toàn.
Gần 2.000 vận động viên đỉnh cao và không chuyên.
Đang và sẽ chạy trên cung đường dập bóng 3.000 lá cờ Tổ quốc.
Hình ảnh của những chiến sĩ công an hết mình với nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
An toàn giao thông.
Đã để lại ấn tượng tốt đẹp trong lòng du khách và nước ngoài.
Địa điểm tổ chức rất tuyệt vời.
Lực lượng an ninh đã làm rất tốt công tác phân làn xe.
Không để xảy ra xáo trộn. I think it's a great organization, yeah.
Dịp này, lực lượng công an cũng đã phối hợp với lực lượng quân đội.
Bảo đảm an ninh an toàn cho lễ thượng cờ.
Với sự tham gia của khoảng 3.500 người trên đỉnh núi Thới Lới, huyện đảo Lý Sơn.
Đây là hoạt động ý nghĩa.
Nằm trong khuôn khổ giải vô địch quốc gia marathon và cự ly dài.
Mưa lớn 2 ngày qua đã khiến cho nhiều tuyến đường huyết mạch.
Ở các huyện Bắc Hà, Simacai và Bát Sát của tỉnh Lào Cai.
Bị sạt lở và chia cắt, gây nguy hiểm cho các phương tiện.
Sạt lở lũ quét còn gây thiệt hại đáng kể về nhà ở, ruộng nương.
Và các công trình nước sinh hoạt của người dân.
Tâm điểm mưa nhiều tập trung vào thành phố Lào.
Cai, thị xã Sapa và huyện Bát Sát.
Tại đây có nơi mưa rất to như xã Thanh Phú Sapa là 64,6 mm.
Cam Đường, thành phố Lào Cai là 70,4 mm.
Mường Vi Bát Sát mưa rất to, mực nước là 1,75 mm.
Xã Trịnh Tường Bát Sát mưa lớn nhất là 176,8 mm.
Mưa lớn gây lũ lụt đã khiến cho nhiều tài sản bị thiệt hại.
Trong đó về nhà ở có 28 nhà bị ảnh hưởng do ngập lụt.
Về sản xuất nông nghiệp, hơn 27,5 hectare lúa mạ.
57 hectare ngô.
Và rau màu bị ngập úng.
1,6 hectare cây trồng bị gãy đổ.
Nhiều gia súc bị chết do bị lũ cuốn trôi.
Ngay trong ngày bốn tháng 7, các lực lượng chức năng tỉnh.
Đã tới chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả mưa lũ.
Và tổ chức xử lý các điểm sạt lở.
Tuy nhiên cho đến thời điểm này, một số điểm trên tuyến tỉnh lộ 155.
Qua huyện Bát Sát vẫn còn bị chia cắt, chưa đi lại bình thường được.
Thưa quý vị, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió phát triển đến mực 5.000 m.
Còn duy trì nên ngày và đêm ngày năm tháng 7 ở Bắc Bộ.
Tiếp tục có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Riêng khu vực vùng núi có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 30 cho đến 70 mm trên 24 h.
Các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang.
Và Tuyên Quang có nơi trên 100 mm trên 24 giờ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Trần Thị Phương Liên sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại 16 trên 35 Bãi Vượt, xã Lộc Hòa, thành.
Nam Định, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Lại Thị Nhàn, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại 352 Hoàng Văn Thụ, phường Quang Trung, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Còn về tội tham mô tài sản.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nam Định.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Hữu Thuyên, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đại Đê, xã Đại An, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều.
Quý vị cần hết sức chú ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 cập nhật đến đây là kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi.
Các chương trình tiếp theo trên antv.